Chính quyền quân sự Niger đã thông báo đóng cửa không phận của nước này, đồng thời cảnh báo rằng.
Bất kỳ nỗ lực nào nhằm xâm phạm không phận quốc gia Tây Phi sẽ gặp phải sự đáp trả mạnh mẽ và ngay lập tức.
Trong một tuyên bố, chính quyền quân sự Niger nêu rõ không phận của nước này sẽ đóng cửa kể từ ngày 6 tháng 8.
Đối với tất cả các máy bay cho đến khi có thông báo mới.
Mối đe dọa can thiệp quân sự từ cộng đồng kinh tế các quốc gia Tây Phi ECOWAS.
Sau khi giới lãnh đạo cuộc đảo chính bác bỏ thời hạn chót về việc khôi phục quyền lực.
Cho Tổng thống Mohamed Bazoum được cho là nguyên nhân của quyết định này.
Trong khi đó, gần 30.000 người Niger đã tập trung tại sân vận động Seyni Kountché ở thủ đô Niamey.
Trong ngày 6 tháng 8, hạn chót của tối hậu thư từ ECOWAS về việc tổ chức này có thể can thiệp vũ trang.
Để bày tỏ ủng hộ cuộc đảo chính quân sự.
Một phái đoàn gồm các thành viên của Hội đồng Bảo vệ Tổ quốc, lực lượng đang nắm quyền lãnh đạo Niger.
Cũng có mặt tại sự kiện biểu dương lực lượng này.
Trước đó, ECOWAS cho biết đã lên kế hoạch có hành động quân sự tại Niger sau khi các nỗ lực đàm phán thất bại.